Mỗi năm thành phố Hồ Chí Minh có 300 ngày nắng, từ đó mà có độ bức xạ cao nhất trên cả nước.
Đây là một tiềm năng không nhỏ của thành phố.
Phát huy tiềm năng này, trong thời gian qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã đi đầu về ứng dụng năng lượng điện mặt trời.
Phục vụ hiệu quả cho sản xuất và tiêu dùng của người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh rất có tiềm năng phát triển điện mặt trời với hơn 300.000 mái nhà có thể lắp đặt hệ thống điện mặt trời.
Đạt công suất tương đương lượng điện hàng năm tạo ra hơn 17.800 GWh.
Để đẩy mạnh ứng dụng điện năng lượng mặt trời, ngành điện thành phố đã chủ động triển khai, kiểm tra thử nghiệm các yêu cầu kỹ thuật.
Lắp đặt điện kế hai chiều, ghi chỉ số điện năng tiêu thụ và chỉ số điện mặt trời phát ngược lên lưới cho khách hàng.
Năng lượng mặt trời thì hiện giờ đang được ngành điện khuyến khích sử dụng, do đây là một nguồn năng lượng sạch, thân thiện với môi trường.
Giúp giảm thiểu cái nguy cơ về ô nhiễm môi trường và cũng.
Đoàn thanh niên tổng ty thì cũng qua việc khuyến khích sử dụng năng lượng mặt trời.
Cũng mong muốn là tuyên truyền đến người dân sử dụng điện một cách tiết kiệm, qua đó là góp phần bảo vệ phát triển cho các thế hệ mai sau.
Theo khảo sát đến nay, thành phố đã có 384 khách hàng có lắp đặt điện mặt trời áp mái, nối lưới đăng ký bán lại phần điện dư cho ngành điện. Là anh chỉnh là bị đưa tay ra Anh ngửa mặt ra nhìn
Với tổng công suất lắp đặt là 3,64 MWp, tăng 2,7 lần so với tháng 11 năm 2000.
Hiện nay, để phục vụ nhu cầu điện cho học sinh, EVN Hồ Chí Minh đã lắp đặt 6 bộ hệ thống.
Năng lượng điện mặt trời áp mái tặng cho 6 trường học trên địa bàn. Bên đơn vị thi công sẽ đấu nối trực tiếp để hàng tháng mình giảm.
Số lượng mà điện năng tiêu thụ bên đó có nghĩa là sẽ giảm được cái chi phí, cái tài chính một tháng cho trường. Ưu thế của nguồn điện từ năng lượng mặt trời là nguồn năng lượng tái tạo, vĩnh cửu, không bị cạn kiệt như nguồn năng lượng hóa thạch và rất thân thiện môi trường.
Nếu không sử dụng hết, khách hàng có thể bán phần điện dư cho ngành điện.
Đối với các hệ thống điện mặt trời nối lưới.
Ngành điện thành phố phấn đấu đến năm 2025, sản lượng điện mặt trời đạt khoảng 8,5 MW.